Sau khi thành phố Hồ Chí Minh thông tin tăng giá đất thương lượng bồi thường khu trung tâm, nhiều diễn đàn xôn xao vì mức giá bán 1 tỷ đồng trên 1 mét vuông của tòa nhà IFC One Sài Gòn. Liên hệ cho biết, nhà đầu tư chưa có.